Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 28 tháng 12, phiên tòa xét xử vụ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến vụ Việt Á tại Tòa án quân sự thủ đô.
Hà Nội chuyển sang phần tranh luận.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 7 bị cáo.
Theo đó, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Á bị đề nghị mức án từ 25 đến 26 năm về hai tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với nhóm bị cáo truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ bao gồm.
Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y bị đề nghị từ 11 đến 13 năm tù.
Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ bị đề nghị 15 năm tù.
Nhóm bị cáo còn lại bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, gồm bị cáo Vũ Đình Hiệp.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á bị đề nghị mức án từ 6 đến 7 năm tù.
Nguyễn Văn Hiệu, cựu đại tá trưởng phòng, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Ngô Anh Tuấn, cựu thiếu tá, trưởng phòng, phòng trang bị vật tư Học viện Quân y bị đề nghị từ 3 đến 5 năm tù.
Lê Trường Minh, cựu thiếu tá, trưởng ban, ban hóa dược, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù.
Sau khi đại diện viện kiểm sát trình bày bản luận tội, các luật sư bào chữa, các bị cáo đã tham gia tranh luận.
Đưa ra nhiều luận điểm, luận cứ nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi sai phạm.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử vụ án gây thất thoát hơn 115 tỷ đồng.
Xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại tp hcm, Sài Gòn Cổ ốp.
Ra hầu tòa có ông Diệp Dũng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op, cùng 8 đồng phạm bị truy tố về các tội lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 3 năm 2018, ông Diệp Dũng với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op.
Đã không thông qua hội đồng quản trị Sài Gòn Co op mà tự ý chỉ đạo cấp dưới thực hiện các thủ tục chuyển 1.000 tỷ đồng.
Dùng mở rộng mạng lưới cho công ty đô thị mới và công ty Đại Á để thực hiện việc hợp tác đầu tư, nhận tỷ lệ lợi nhuận cố định là 7% một năm.
Tuy nhiên đến tháng 3 năm 2018, phía công ty đô thị mới và công ty Đại Á thông báo tới Sài Gòn Coop.
Dùng 1.000 tỷ đồng này kinh doanh không hiệu quả, không thu lợi nhuận để đề nghị Sài Gòn Co op điều chỉnh giảm lợi nhuận.
Ông Diệp Dũng đồng ý và tự ý ký thỏa thuận bổ sung điều chỉnh tỷ lệ lợi nhuận từ 7% một năm thành 0% một năm kể từ ngày 19 tháng 8 năm 2016.
Theo cáo trạng, việc tự điều chỉnh lợi nhuận cố định đã dẫn tới thiệt hại cho Sài Gòn Co-op hơn 115 tỷ đồng.
Ngoài vụ án này, vào tháng 4 năm 2022, bị can Diệp Dũng còn bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt 2 năm tù về tội.
Chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Vào ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử lưu động hai bị cáo là Nguyễn Mạnh Cường.
Tuổi trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam và Trần Văn Chí, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi cướp tài sản và giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 22 tháng 11 tại Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn chi nhánh sông Hàn, Cường và Trí ngụy trang dùng súng và dao chuẩn bị từ trước.
Uy hiếp nhân viên để lấy tiền. Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện chống trả quyết liệt.
Ông Thành đã bị Cường đâm trọng thương và không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã ngay lập tức có mặt.
Tổ chức lực lượng truy xét và bắt giữ được cả hai khi đang cố gắng lẩn trốn.
Trước hội đồng xét xử, Cường và Trí thành khẩn thừa nhận đã quen biết nhau qua mạng xã hội.
Do nợ nần nhiều không có khả năng chi trả nên cả hai nảy sinh ý định đặt mua hung khí trên mạng xã hội và cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Mạnh Cường mức án tử hình.
Trần Văn Trí 30 năm tù, cùng chung về tội cướp tài sản và giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Ý Như, trú tại xã Bình Chánh, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra xác định, năm 2014, Như sử dụng uy tín của cha mẹ chồng để tổ chức mở hụi cho nhiều người ở địa phương tham gia.
Từ tháng 10 năm 2016 đến tháng 3 năm 2021.
Đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hội viên bằng cách mở thêm 41 dây hụi các loại.
Tổng cộng 1.427 phần hụi với 160 hụi viên tham gia.
Trong thời gian tổ chức các dây hụi này, bằng nhiều thủ đoạn, Như đã chiếm đoạt tiền lên đến hơn 3,7 tỷ đồng của các hụi viên.
Đến khoảng tháng 3 năm 2021, Như không có khả năng thanh toán nên tuyên bố vỡ hụi.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong thời gian gần đây, tình trạng mua bán vũ khí, linh kiện vũ khí trái phép qua mạng xã hội có chiều hướng phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Và điều này đã tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và lực lượng công an Sơn La đã tuần tra và kiểm soát cả trên không gian mạng để ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm.
Công an huyện Mường La đã phối hợp với công an xã Ngọc Chiến kiểm tra phát hiện người đàn ông này có hành vi mua linh kiện về để lắp ráp súng hơi.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận đặt mua hàng qua đường chuyển phát nhanh, một ống ngắm quang học và các linh kiện dùng để tháo lắp.
Vì chưa nhận đủ các đơn hàng nên chưa kịp lắp thành khẩu súng thì bị cơ quan công an phát hiện, đồng thời tự nguyện giao nộp lại một ống ngắm quang học.

công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối hợp với công an huyện mường la đã phối h
Tổ chức thu hồi 64 khẩu súng các loại, phát hiện bắt giữ 4 vụ, 4 đối tượng vi phạm về vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, xử lý vi phạm hành chính 60 triệu đồng.
Chỉ tính riêng đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán 2024.
Công an huyện đã vận động thu hồi 31 hiện vật các loại, tổ chức hai cuộc tuyên truyền cấp tiểu khu.
Thôn, bản, trường học, gần 200 người tham gia ký cam kết.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các cấp các ngành.
Cùng phối hợp tham gia vào cuộc để tổ chức đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên, quần chúng nhân dân trong việc quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, đồng thời là tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Chỉ đạo các lực lượng tập trung đấu tranh triệt để đối với lại các đối tượng có liên quan đến các vụ việc nêu trên.
Tác hại của vũ khí, linh kiện vũ khí là đã rõ.
Theo cơ quan công an, điều quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân trong việc chấp hành pháp luật.
Để không xảy ra những vụ án thương tâm liên quan đến vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Mỗi người dân cần tuân thủ pháp luật, không thực hiện hành vi mua bán, vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Qua đó giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.

Tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Vũ Thị Hải, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.